với vai trò vừa là nhà tài trợ chính vừa là đơn vị đồng tổ chức giải thưởng đồng hành với nhân tài đất việt trên chặng đường mười hai năm qua

Trên chặng đường 12 năm qua, VNPT đã, đang và sẽ góp phần chắp cánh ước mơ cho các tài năng công nghệ thông tin, có những đóng góp thiết thực cho sự phát triển của xã hội. Ngày 1 tháng 9 vừa qua, Tổng công ty Bưu điện Việt Nam Vietnam Post đã tổ chức lễ khai trương Trung tâm Khai thác Bưu chính Quốc tế, Bưu điện thành phố Hà Nội tại khu
Trung tâm khai thác bưu chính quốc tế tại khu vực sân bay Nội Bài là một trong những trung tâm lớn nhất tại khu vực phía Bắc, chuyên trao đổi chuyến thư bưu phẩm, bưu kiện quốc tế, tạo tiền đề tốt cho công tác ứng dụng hải quan điện tử.
Tính đến nay, Vietnam Post đã thành lập các trung tâm khai thác bưu chính quốc tế tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, phù hợp chủ trương cải cách thủ tục hải quan.
Trung tâm có diện tích trên 2.700 m2, mặt bằng rộng rãi, bố trí khoa học, hệ thống trang thiết bị công cụ được đầu tư đồng bộ hiện đại, phương tiện vận chuyển cũng được tăng cường, đáp ứng theo các quy định của Nghị định 68/2016 NDCP về điều kiện kinh doanh hàng miễn thuế, kho bãi, địa điểm làm thủ tục hải quan, tập kết, kiểm tra, giám sát hải quan.
Trung tâm khai thác bưu chính quốc tế đi vào hoạt động không chỉ là bước ngoặt đánh dấu sự phát triển và đổi mới toàn diện hệ thống bưu cục ngoại dịch theo tiêu chuẩn ISO về chất lượng.
Mà còn góp phần nâng cao năng lực hoạt động, chuyên nghiệp hóa chuỗi quản lý, khai thác thông quan hàng bưu chính quốc tế của Bưu điện Việt Nam, đáp ứng tốt nhất nhu cầu của mọi khách hàng.
Dịch vụ lưu trữ đám mây Dropbox vừa bị lộ tới gần 70 triệu mật khẩu của người dùng. Nguyên nhân là do tin tặc đã công khai một gói dữ liệu khoảng 5 GB, trong đó có chứa chi tiết hơn 68.680.741 tài khoản người dùng dịch vụ Dropbox.
Đây được xem là một vụ rò rỉ dữ liệu cực kỳ nghiêm trọng.
Hiện nay, Dropbox đã xác nhận vụ tấn công này và buộc khách hàng phải đổi mật khẩu.
Tuy nhiên, hãng này không nắm rõ số lượng người dùng bị ảnh hưởng.
Các dữ liệu bị rò rỉ bao gồm tên tài khoản, mật khẩu, địa chỉ email, thông tin cá nhân đăng ký.
Dropbox là một dịch vụ điện toán đám mây miễn phí nổi tiếng trên thế giới, giúp người dùng có thể lưu trữ và đồng bộ hình ảnh, tài liệu, video và cả các project ở bất kỳ đâu và có thể chia sẻ chúng dễ dàng.
Hiện nay có rất nhiều người sử dụng Dropbox vì tính đơn giản, gọn nhẹ, hiệu quả cao mà miễn phí của nó.
Một vài năm trước đây, Internet mới bắt đầu trở nên thông dụng trong cuộc sống của con người.
Còn tại các trường học, công nghệ thông tin thường chỉ được ứng dụng trong việc sử dụng máy chiếu, thiết kế slide bài giảng hay các buổi học thực hành tin học ít ỏi.
Với xu thế phát triển của công nghệ thông tin hiện nay, để có một tiết học thực sự hiệu quả và gây hứng thú với học sinh.
Hay bằng cách dạy học truyền thống, phần lớn giáo viên đều đã biết cách sử dụng giáo án điện tử, trao đổi nghiệp vụ qua mạng xã hội.
Thậm chí còn soạn bài giảng trên smartphone, nhắc thời khóa biểu giảng dạy trên Google.
Không chỉ có giáo viên mà ngay cả phụ huynh cũng như học sinh cũng đang rất nhanh nhạy nhằm thích ứng với xu hướng mới của giáo dục trong bối cảnh kinh tế tri thức phát triển mạnh mẽ như hiện nay.
Sau bữa tối cùng gia đình, như thường lệ, chị Thủy lại cùng con gái của mình ngồi ôn luyện bài tập môn tiếng Anh trên mạng Internet.
Chị cho biết, ngay từ khi vào lớp 1, thay vì đưa con đi học thêm tiếng Anh ở các trung tâm ngoại ngữ như những gia đình khác.
Chị đã lựa chọn mô hình giáo dục homeschooling để hỗ trợ kiến thức cho con.
Được phát triển rộng rãi tại Mỹ, homeschooling là mô hình giáo dục tại nhà dành cho học sinh với công cụ đắc lực là Internet và các thiết bị công nghệ. The time that our country began in
Chỉ cần bỏ ra một khoản chi phí ban đầu để mua giáo trình nước ngoài, sau đó là tận dụng những lợi thế sẵn có của Internet.
Những lợi ích mà homeschooling mang lại khiến chị Thủy thực sự.

Thường là các chương trình online rất là hấp dẫn.
Nó không nhàm chán theo là dạy giống như các chương trình mà dạy tương tác giữa giáo viên với cả học sinh.
Nó đưa ra rất nhiều các cái để cho rất nhiều các hình ảnh sinh động, bắt mắt đối với trẻ con và các con học không thấy nản, không thấy chán.
Còn đây là một tiết học vật lý tại trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Không.
Có những thứ quen thuộc như bảng đen hay phấn viết, thầy và trò cùng nhau tạo nên một tiết học với một hình thức hoàn toàn mới thông qua internet, máy tính và màn hình tương tác.
Học sinh được trả lời câu hỏi bài tập ngay trên máy tính, còn giáo viên có thể biết điểm số của học sinh trên màn hình sau khi bài thi kết thúc.
Một tiết học vật lý vẫn được xem là khô khan, nay lại trở nên thực sự phong phú và cuốn hút học sinh.
Không chỉ có vật lý mà nhiều môn học khác, nhờ ứng dụng các thiết bị công nghệ hiện đại, việc giảng dạy của giáo viên và việc học tập của học sinh ở ngôi trường này đã có những thay đổi nhất định. Tiết học vừa rồi là một cái tiết học ôn tập.
Con đã được học từ trước đó, các con sẽ được tham gia một game show và thay bằng việc bình thường ấy, thì gọi lần lượt từng học sinh lên bảng trả lời các câu hỏi như thế rất mất nhiều thời gian mà không hiệu quả và không kiểm tra được mức độ của từng học sinh. Nhưng với cách thức như vừa rồi thì học sinh tất cả mọi học sinh đều có thể tham gia trả lời câu hỏi và thầy có thể biết được từng câu hỏi một, các con sai ở đâu, sai bao nhiêu phần trăm và thầy cô có thể gọi là sửa ngay ở trên lớp.
Hiện nay, hầu hết các cơ sở giáo dục trên cả nước đã được kết nối internet nên việc tiếp cận thông tin là khá dễ dàng.
Việc sử dụng công nghệ thông tin cho phép mô hình hóa bài giảng, thể hiện trực quan giúp người học tiếp thu dễ dàng hơn kiến thức bài học.
Và tăng sự hào hứng trong học tập.
Có thể nói, công nghệ thông tin không chỉ là trợ thủ đắc lực cho các giáo viên mà còn là người bạn đồng hành thân thiết của các học sinh trong xã hội học tập kỷ nguyên tri thức số. Nhờ việc áp dụng công nghệ thông tin vào trong các môn học của các thầy cô thì bọn em cảm thấy giờ học nó nhẹ nhàng hơn đối với những cái môn phụ mà chúng em không thi đại học. Ví dụ như đối với em là văn sử địa chẳng hạn, thì em thấy nó cảm giác học.
Ngoài những giải pháp về công nghệ cho học sinh và nhà trường, với xu hướng đào tạo mới hiện nay là để học sinh tự chủ động trong việc học của mình.
Cũng như để công nghệ có sức lan tỏa rộng rãi hơn đối với xã hội, đặc biệt là đối với học sinh vùng sâu, vùng xa.
Thì việc tăng cường giáo dục trực tuyến cũng là điểm nhấn quan trọng.
Trong đó hình thức e-learning và blended learning đang được ứng dụng rộng rãi hiện nay.
Và thực sự nếu hoạt động tốt, hình thức giáo dục này sẽ rất có ích cho những nước đang phát triển như Việt Nam.
Nơi rất nhiều học sinh nghèo vùng cao chưa có điều kiện để đến trường.
Cũng như chưa có điều kiện để tiếp cận được với internet hay công nghệ thông tin.
Một số nhà cung cấp dịch vụ internet tại Việt Nam đã tận dụng được lợi thế sẵn có về hạ tầng mạng của mình.
Cũng triển khai nhiều giải pháp công nghệ thông tin cho người dùng.
Tuy nhiên, để có được hiệu quả thực sự, ngoài việc đầu tư về cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin một cách đồng bộ.
Thì điều quan trọng hơn là cần có một hệ sinh thái giáo dục thực sự đủ mạnh.
Viettel xây dựng một cái hệ sinh thái thì.
Nó bao gồm tất cả những cái ứng dụng, các cái sản phẩm cho các đối tượng.
Ví dụ như là nhà trường thì họ có hệ thống phần mềm để giảng dạy, bài giảng điện tử.
Đối với cả ngành giáo dục thì sẽ convert toàn bộ các cái nội dung lý thuyết thành các cái bài giảng theo những hình thức sinh động hơn.
Mỗi một đối tượng chúng tôi tạo ra những cái công cụ, những cái ứng dụng, những cái sản phẩm dịch vụ khác nhau.
Để làm sao tất cả các đối tượng liên quan đến giáo dục.
Gồm có học sinh.
Phụ huynh, giảng viên, giáo viên và ngành giáo dục.
Họ có thể tiệm cận được với các cái phương thức giáo dục hiện đại.
Có thể thấy rằng những tác động và hiệu quả của công nghệ đến với giáo dục thì đã rõ.
Nhưng để đạt được thành công và mang lại hiệu quả tối đa thì vẫn cần những quyết sách hợp lý của các cấp quản lý.
Để cho tạo một cái bước đột phá trong cái việc ứng dụng công nghệ thông tin trong dạy và học.
Thì cái đầu tiên đó là sự thay đổi cái tư duy của cái nhà lãnh đạo, cái người đứng đầu của một nhà trường.
Nếu như tư duy của nhà lãnh đạo thay đổi.
Mà nhà lãnh đạo nhận rõ được cái vai trò công nghệ thông tin trong dạy và học.
Thì có rất nhiều cái cách thức để chúng ta đẩy mạnh cái việc mà đầu tư cái cơ sở vật chất cho cái ứng dụng công nghệ thông tin.
Bộ Giáo dục có thể đứng ra để đồng bộ hóa tất cả các trường.
Các cơ sở giáo dục bằng các cái chỉ thị rõ ràng hơn.
Còn hiện tại thì cơ bản là các ngành họ cũng chỉ.
Đưa ra những hướng dẫn, những khuyến nghị mang tính khuyến khích.
Thậm chí những trường mà muốn thử nghiệm lớn lại phải xin phép.
Thì cái đấy là những cái rào cản tương đối lớn đối với cả những cái chuyển dịch nó mang tính cách mạng như thế này.
Một năm học mới đã bắt đầu.
Chủ trương của Bộ Giáo dục và Đào tạo trong giai đoạn tới là tích cực triển khai các hoạt động xây dựng một xã hội học tập.
Mà ở đó mọi công dân đều có cơ hội được tiếp cận trí thức.
Học bất cứ thứ gì, bất cứ lúc nào, bất cứ nơi đâu và học tập suốt đời.
Để thực hiện được các mục tiêu nêu trên.
Công nghệ thông tin cần là điều kiện tiên quyết chủ đạo trong việc tạo ra một môi trường học tập ảo.
Từ đó sẽ kết nối mỗi cá nhân trên môi trường Internet thành một cộng đồng học tập lớn mạnh.
Để làm được điều này, chúng ta cần giải quyết những khó khăn trước mắt.
Như đầu tư về cơ sở hạ tầng, trang thiết bị hay việc hỗ trợ những cơ sở giáo dục ở miền núi, vùng sâu vùng xa.
Để họ có thể tiếp cận có hiệu quả nhất những lợi ích mà công nghệ thông tin đem lại.
Thưa quý vị và các bạn, trong đợt nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay.
Người dân và du khách ở Hà Nội đều được truy cập Internet công cộng bằng hệ thống Wi-Fi miễn phí lắp đặt xung quanh Hồ Gươm.
Theo VNPT Hà Nội cho biết, đơn vị này đã đảm bảo hoàn thành lắp đặt và đã đưa vào sử dụng đúng tiến độ 18 trạm.
Tại 10 điểm truy cập Wi-Fi miễn phí xung quanh Hồ Hoàn Kiếm để phục vụ người dân dịp Quốc khánh.
Và nhu cầu sử dụng internet.
Tại tuyến phố đi bộ xung quanh Hồ Gươm, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bưu điện Bờ Hồ là một trong 21 điểm xung quanh Hồ Gươm đã được lắp đặt trạm phát sóng wifi miễn phí.
Đây là một trong những công đoạn nhằm chuẩn bị cho việc thí điểm mở rộng phố đi bộ ra khu vực Hồ Gươm.
và vùng phụ cận từ mùng 1 tháng 9 tới đây.
Theo đại diện VNPT Hà Nội, đơn vị được giao lắp đặt, việc có wifi miễn phí sẽ đáp ứng tốt nhu cầu.
Truy nhập internet của người dân thủ đô, du khách trong và ngoài nước để tra cứu, tìm kiếm thông tin cần thiết khi đến Hà Nội.
Để triển khai Wi-Fi public và Wi-Fi công cộng thì thực tế là phải sử dụng những thiết bị chuyên biệt.
Khác với cái wifi mà thông thường mình dùng ở trong hộ gia đình hay là quán cà phê.
Thiết bị của chúng tôi thì hiện nay là có nhiều mức, nhưng hiện nay chúng tôi đang tạm thời sử dụng.
Một cái lượng wifi sản xuất do VNPT Technology sản xuất và có thể đáp ứng trong 21 điểm của chúng tôi.
có thể đáp ứng như thế này
Khoảng 1.000 lượt truy cập cùng một lúc.
Hiện việc lắp đặt hệ thống wifi miễn phí xung quanh Hồ Gươm được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 lắp đặt đưa vào sử dụng 18 trạm phát tại 10 điểm xong trước ngày 1 tháng 9.
Phục vụ cho lễ khai trương mở rộng phố đi bộ.
Giai đoạn 2 lắp đặt và đưa vào sử dụng 13 trạm phát tại 11 điểm trong tháng 9 năm 2015.
Và thời gian tới thì Hà Nội cũng sẽ lắp đặt ở những địa điểm như chúng tôi nói là.
theo định hướng quy hoạch
Như theo cái nghị quyết của Thường vụ Thành ủy và hoàn toàn là cung cấp miễn phí.
Và theo hướng cũng là kết hợp giữa các doanh nghiệp với nhà nước để đảm bảo là thực hiện xã hội hóa.
Theo quy hoạch hạ tầng viễn thông thụ động mà Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội triển khai.
Thời gian tới, trên địa bàn thành phố sẽ có thêm nhiều địa điểm cung cấp dịch vụ wifi miễn phí.
Ngoài hai điểm là Hồ Gươm và Chùa Hương.
Tuy nhiên, trước mắt, Hà Nội ưu tiên cung cấp dịch vụ này ở các địa điểm du lịch, khu vực công cộng.
Có nhiều người dân tham gia.
Chương trình Chuyển động truyền thông của chúng tôi đến đây xin được tạm dừng.
Chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Hẹn gặp lại quý vị vào đúng khung giờ này Chủ nhật tuần sau.